Một xe ô tô tải chở hàng chục xe máy từ Hà Nội vào tỉnh Quảng Bình.
Chuẩn bị nhập cho một đại lý tại thành phố Đồng Hới.
Thì bị ngọn lửa bùng lên thiêu dụi thùng xe cùng hàng hóa và gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Sự việc xảy ra vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày 26 tháng 4.
Tại đường Nguyễn Văn Linh, phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, Quảng Bình.
Xe ô tô tải biển kiểm soát 29H 09985.
Chưa rõ tên người lái xe đang vận chuyển lô xe máy vừa xuất xưởng từ Hà Nội vào Quảng Bình.
Khi xe vừa dừng để chuẩn bị giao hàng cho một đại lý xe máy tại thành phố Đồng Hới.
Thì lửa bốc lên từ phía sau xe.
Lái xe nhanh chóng tìm cách dập lửa nhưng do gió mạnh nên chỉ trong chốc lát.
Ngọn lửa trùm lên toàn bộ thùng xe.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Bình đến hỗ trợ dập tắt đám cháy.
Cứu được đầu xe nhưng toàn bộ xe máy chở trên thùng xe ô tô bị thiêu dụi hoàn toàn.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.